Theo báo cáo tổng hợp của Văn phòng Chính phủ, trong dịp Tết Nguyên đán, tình hình giao thông trên toàn quốc được bảo đảm ổn định.
Trong 3 ngày nghỉ Tết vừa qua, tình hình tai nạn giao thông giảm cả ba mặt.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên cả nước ổn định, không có diễn biến bất thường, không xảy ra các vụ việc phức tạp, đặc biệt nghiêm trọng.
Đáng chú ý, công tác phòng chống dịch COVID-19 được quan tâm, tập trung.
Trong 5 ngày nghỉ Tết, trung bình mỗi ngày cả nước ghi nhận khoảng 12.200 ca mắc và 100 ca tử vong do COVID-19, thấp đáng kể so với tuần trước đó.
Thực hiện chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân năm 2022, trong các ngày từ 29 tháng 1 đến mùng 2 tháng 2, cả nước tiêm chủng được hơn 782.000 liều vaccine tại 30 tỉnh, thành phố.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định cả nước cơ bản đạt được các mục tiêu tổ chức đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 an ninh, an toàn, an dân, an sinh xã hội.
Người dân đón Tết nghĩa tình, tri ân, vui tươi, lành mạnh, tiết kiệm, phù hợp với tình hình, không để ai, gia đình nào không có Tết.
Về nhiệm vụ sau Tết và thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành vui xuân mới không quên nhiệm vụ mới.
Thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm sau Tết Nguyên đán và quý I năm 2022.
Theo đó, tiếp tục phòng chống thật tốt dịch COVID-19, trong đó có chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân năm 2022.
Từ mùng 7 đến 14 tháng 2, tổ chức mở cửa trường học trở lại trên toàn quốc ở tất cả các cấp học, đảm bảo an toàn, khoa học, hiệu quả, hợp lý.
Chuẩn bị thật tốt, phấn đấu hết tháng 3 và chậm nhất là 30 tháng 4 mở cửa du lịch trở lại an toàn, khoa học, hiệu quả, hợp lý.
Tiếp tục giữ vững an ninh an toàn và an dân để phục vụ cho việc kiểm soát dịch bệnh, phục hồi nhanh và phát triển kinh tế bền vững.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Từ ngày 30 tháng Chạp đến mùng 3 Tết, cả nước xảy ra 87 vụ tai nạn giao thông, làm chết 51 người, bị thương 52 người, hầu hết là xảy ra trên đường bộ.
So với cùng kỳ năm ngoái, số vụ tai nạn giảm 7 vụ, giảm 7 người chết và giảm 4 người bị thương.
So với cùng kỳ Tết 2020, giảm 20 vụ, 28 người chết và 41 người bị thương.
Trong 4 ngày nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra xử lý 4.320 trường hợp, phạt tiền 2,6 tỷ đồng.
Tạm giữ 20 xe ô tô, hơn 1.500 xe máy.
Tước gần 280 giấy phép lái xe các loại, gần 1.900 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng cho biết các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc đang bố trí quân số trực.
100% trong những ngày nghỉ còn lại của Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Để mọi người mọi nhà được tận hưởng niềm vui mùa xuân trong không khí yên bình.
Lực lượng công an đã gác lại những nỗi niềm riêng.
Nỗ lực hết mình bảo đảm an ninh trật tự, ghi nhận tại tỉnh Bình Định.
Quảng trường trung tâm thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định là nơi luôn tập trung đông người trong những ngày Tết vừa qua.
Phần lớn người dân ở Quy Nhơn và các địa phương lân cận chọn nơi này để tận hưởng không khí mùa xuân.
Xem linh vật Nhâm Dần. Gạt hết mọi phiền lo, mọi người cùng cầu chúc một năm mới nhiều sức khỏe và may mắn.
Quyết tâm vượt qua và chiến thắng đại dịch.
Hiện tại bây giờ thành phố rất là đẹp và bình yên.
Hiện tại bây giờ là những anh chị em đi du xuân rất là nhiều.
Và đặc biệt là những cái khu phố và những nơi được trang trí về Tết rất là sôi nổi và hình ảnh rất là đẹp.
Năm nay là năm Nhâm Dần sẽ làm cho chúng ta thức tỉnh nhiều cái hơn, đặc biệt về sức khỏe.
Gác cho dân vui chơi là niềm vinh dự tự hào của từng cán bộ chiến sĩ công an.
Để chu toàn nhiệm vụ đó, lực lượng công an đã phải nỗ lực hết sức mình.
Trong bối cảnh bọn tội phạm vẫn luôn rình rập, trực chờ sự sơ hở của người dân.
Nhất là khi đang mải mê vui chơi để gây án thì lực lượng công an phải luôn đề cao cảnh giác.
Mặc dù là diễn biến của dịch Covid-19 là nó phức tạp.
Nhưng mà đa số là quần chúng nhân dân cũng tham gia chụp hình.
Rồi tham gia tham quan nhưng mà vẫn thực hiện tốt 5K.
Cái đó là việc tôi rất là đáng mừng.
Và cái vấn đề mà đảm bảo an ninh trật tự.
Thì chúng tôi sẽ làm hết mình để cho làm sao để cho nhân dân sẽ là vui chơi.
Một niềm vui trọn vẹn nhất.
Tết là thời điểm các đối tượng vi phạm pháp luật thường tăng cường hoạt động.
Thanh niên này đang đi giao bán 7 bịch pháo nổ.
Thì bị công an phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn phát hiện bắt quả tang.
Dịp Tết, một trong những vấn nạn là tình trạng mua bán, sử dụng pháo nổ trái quy định.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn, đòi hỏi cán bộ chiến sĩ công an ở cơ sở.
Phải ngày đêm tuần tra địa bàn để kịp thời phát hiện và bắt giữ.
Đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Thì anh em công an phường đã tổ chức lực lượng tuần tra, phân công nhiệm vụ xuống khu vực.
Bám sát địa bàn để nắm tình hình phòng chống tội phạm và phòng chống các loại pháo.
Thì qua nắm tình hình, anh em nắm được thông tin là có đối tượng đang bán pháo trên địa bàn.
Anh em đã tổ chức lực lượng tuần tra, xác minh thông tin, truy tìm và bắt được đối tượng.
Ngày xuân ai cũng muốn được vui vầy, sum họp bên gia đình, người thân.
Thế nhưng với cán bộ chiến sĩ lực lượng công an, lễ Tết là lúc phải gác lại niềm vui riêng.
Phải ra sức nhiều hơn để bảo vệ sự bình yên, bởi niềm vui của nhân dân cũng chính là niềm vui và hạnh phúc của người chiến sĩ công an.
Còn với những chiến sĩ cảnh sát khu vực, xa gia đình, trực Tết tại đơn vị có lẽ đã là nhiệm vụ rất đỗi bình thường.
Có những đồng chí bao nhiêu năm tuổi nghề thì cũng là từng ấy thời gian gắn bó với bà con ở khu dân cư, tổ dân phố.
Tết càng là dịp để các anh gần với người dân hơn.
Và thấu hiểu nhiều hơn.
Tối mùng 3 Tết, thay vì ngồi trực ở cơ quan, Trung úy Lê Đức Vũ, cảnh sát khu vực của phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Lại tranh thủ xuống khu dân cư nơi mình phụ trách để thăm hỏi người dân, đặc biệt là nắm tình hình từ bí thư tri bộ, tổ trưởng tổ dân phố.
Mặc dù công việc trong những ngày Tết còn bận rộn gấp nhiều lần, nhưng xuống với bà con thì Trung úy Vũ luôn ưu tiên hàng đầu.
Hôm nay là những ngày Tết nhưng mà các đồng chí ở cảnh sát khu vực.
Xuống tận ở cơ sở, trứng cận ở địa bàn để mà vừa là nắm tình hình, vừa thăm hỏi động viên bà con nhân dân để đón Tết cho một năm yên lành.
Tôi thấy là rất là vui mừng cái việc này.
Không chỉ giúp đỡ quan tâm những hộ dân đặc biệt khó khăn chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh covid mười chín.
Trung úy Lê Đức Vũ còn đến từng nhà để trao trả căn cước cho người dân.
Hình ảnh người cảnh sát khu vực thường xuyên xuất hiện ở khu dân cư.
Tổ dân phố dường như đã quá quen thuộc trong ngày thường và cả những ngày Tết.
Nhờ thế, tình hình an ninh trật tự cũng luôn được đảm bảo.
Phải nói rằng vai trò trách nhiệm của một cảnh sát khu vực ở dân cư phải nói rất là tốt.
Ngoài những cái chuyện nhiệm vụ của anh là thường xuyên tuần tra kiểm tra đó.
Còn là thường xuyên đến với khu dân cư để nắm bắt tình hình, giữ vững được cái tình đó là phải nói là đồng lòng từ nhân dân.
Sau những giờ xuống với bà con.
Trung úy Vũ và đồng đội lại tiếp tục lao vào công việc tuần tra kiểm soát địa bàn.
Kịp thời kiểm tra, phát hiện những dấu hiệu vi phạm pháp luật, nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm quy định vui Tết an toàn.
Chúng tôi xác định là đến gần gũi với dân và hiểu tâm tư nguyện vọng của dân và được người dân đồng tình ủng hộ.
Và để đó là một cái động lực để tôi tiếp tục phát huy cái tinh thần cảnh sát khu vực gần dân và gần dân hơn nữa.
Lo cho gia đình thì ít, nhưng lại sợ bà con ở địa bàn dân cư bị thiếu thốn khó khăn thì nhiều.
Đó là nỗi niềm của nhiều cảnh sát khu vực.
Lại một Tết nữa xa nhà, bỏ qua những niềm vui riêng với người thân, bạn bè.
Biết bao cảnh sát khu vực trên khắp địa bàn thành phố đã và đang miệt mài với nhiệm vụ vì sự an vui của mọi người, mọi nhà.
Đối tượng Nguyễn Thị Cẩm Nguyên, trú tại thành phố Trà Vinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Trà Vinh bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, năm 2018, Nguyên đứng ra làm chủ hụi rồi huy động hụi viên góp hụi từ 500.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Do lấy được uy tín, đến năm 2021, Nguyên mở thêm nhiều dây hụi trị giá từ 500.000 đồng đến 50 triệu đồng.
Tuy nhiên đến ngày 5 tháng 11 năm 2021 bị vỡ hụi, Nguyên bỏ trốn.
Thời điểm vỡ hụi có khoảng 200 hụi viên làm đơn tố giác hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyên.
Với số tiền khoảng 50 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra, đến ngày 2 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã truy bắt được Nguyên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đang tạm giữ hình sự đối tượng có hành vi giết người.
Vào ngày mùng 1 Tết, Tô Trọng Tín ở tổ dân phố 2 phường Nguyễn Nghiêm, thị xã Đức Phổ và Phạm Tiến Tỉnh ở xã Phổ Cường, thị xã Đức Phổ.
Xảy ra mâu thuẫn tại một quán nhậu.
Qua Facebook, hai bên thách thức hẹn gặp nhau.
Dạng sáng ngày hai Tết, Tô Trọng Tín đã mang theo dao Thái Lan xuống quán nhậu Châu Huệ ở tổ dân phố 5, phường Nguyễn Nghiêm gặp Phạm Tiến Tỉnh để giải quyết mâu thuẫn.
Hai bên lao vào đánh nhau và Phạm Tiến Tỉnh bị đâm nhiều nhát, trong đó có một nhát gây thủng phổi.
Phạm Trọng Tỉnh đã đưa đi cấp cứu và tử vong sau đó.
Thưa quý vị, mạng xã hội càng phát triển thì những hệ lụy kéo theo càng lớn.
Không khó để bắt gặp các dịch vụ tâm linh được phát triển rầm rộ trên mạng xã hội.
Đặc biệt, những dịch vụ như là bói toán, xem tử vi, bùa chú được nhiều đối tượng quảng cáo, mời chào công khai nhằm lợi dụng lòng tin của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo.
Trong thời điểm năm mới, các hành vi lừa đảo này lại càng tinh vi, xảo quyệt hơn.
Chỉ cần dạo một vòng trên mạng xã hội như Facebook, Zalo, chúng ta có thể bắt gặp hàng loạt cá nhân, hội nhóm dành cho những người mê bói toán.
Hình thức xem bói cũng xuất hiện muôn hình vạn trạng như bói tuổi, xem tử vi, xem cung hoàng đạo, bói chỉ tay.
Khi lấy được lòng tin của người dân, nhiều cá nhân đã lợi dụng việc xem bói, bán các vật phẩm phong thủy như lá bùa bình an, sợi chỉ đỏ, vòng may mắn đã được các thầy chùa trì chú.
Tuy nhiên, việc này là hoàn toàn bịa đặt.
Mình thấy mọi người đi xem bói rất nhiều mà không biết là thầy có nói đúng hay không, nhưng mà nhiều người vẫn mê tín và mua những cái chiếc vòng hoặc là những cái món đồ mà người ta bán với cả giá rất là cao. Bên cạnh đấy thì ở trên mạng ấy thì mình cũng thấy là nhiều người livestream bán vòng, một cái chiếc vòng mà tâm linh ấy.
Khi chùa cứ nhận được các cái thông tin qua điện thoại hotline cũng như các tin nhắn đến hỏi có đúng là cái vòng này hay cái tượng Phật này đã được thầy trụ trì chùa trì chú và gửi đến cho hay không.
Hay là có tổ chức các cái khóa lễ ở trên chùa cổ để mà cung tài lộc hay không.
Thì khi nhận được các cái thông tin như vậy, các thầy đều nói là chùa không làm cái việc đó.
Và bây giờ còn nguy hiểm hơn đó là gì?
Là họ còn đe.
Đến từng nhà những người Phật tử và xin lại cái số tiền là bằng này bằng này.
Cái số tiền khoảng 400.000 hay là 450.000.
Có những người rồi là khóc lóc là đã tin theo, đã chuyển tiền cho họ.
Mọi người đã lặn lội từ miền Nam, thậm chí từ miền Trung về đến đây nhưng cũng không có cái việc đó.
Ngoài việc livestream bói toán, bán hàng phong thủy giả, nhiều đối tượng còn lừa đảo người dân bằng nhiều thủ đoạn tinh vi hơn.
Như gọi điện thông báo khách hàng sẽ được tặng miễn phí vòng tài lộc có trị giá cao.
Được các thầy mang từ chùa vàng Thái Lan về.
Tuy nhiên, người dân vẫn phải trả các khoản phí về tiền công, tiền bảo hiểm hàng hóa lên tới vài trăm nghìn đồng.
199.000 đồng cước phí thôi chị nhé.
Còn ngoài ra mình sẽ không phải chi trả thêm một khoản phí nào khác đâu ạ.
Đúng trong đạo Phật thì cũng có những cái chuyện là người ta dùng các cái tràng hạt để dành cho các cái nhà sư cũng như cho các Phật tử.
Người ta dùng để người ta lần người ta tụng niệm và để mà tĩnh tâm lại thì cái đấy hoàn toàn là rất là tốt.
Tuy nhiên lại chúng ta lại lợi dụng vào cái chuyện là có một hành vi như vậy và chúng ta lại bán cái đấy và để chúng ta thu lợi hoặc là trục lợi.
Trong cái chuyện đấy thì tôi cho rằng rõ ràng đây là một hành động khác, một hiện tượng khác.
Và còn nếu như các cơ sở tâm linh nào, các cái tổ chức tôn giáo nào mà lại lợi dụng qua đấy để bán trục lợi thì tôi cho rằng thì đấy không phải là những cái giá trị văn hóa tốt đẹp.
Mà rõ ràng nó có ảnh hưởng xấu đến cái đời sống xã hội.
Tức là lại chúng ta sẽ rơi vào một trạng thái là như là một dạng là buôn bán thần thánh.
Cái gọi là dịch vụ tâm linh đang thực sự là một vấn nạn nguy hiểm.
Bất chấp lừa đảo, mạo danh nhà chùa và các sư thầy, những đối tượng xấu vẫn đang ngày đêm núp bóng cửa Phật để trục lợi bất chính.
Người dân nên cảnh giác với các chiêu trò lừa đảo tinh vi như vậy.
Các cơ quan chức năng cần phải xử lý nghiêm khắc những đối tượng có hành vi sai phạm để người dân được yên tâm.